Mở đầu là thông tin đến từ Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa khởi tố 3 nhân viên làm việc tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 761S.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601S có địa chỉ tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Và tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với ba bị can.
Gồm một giám đốc trung tâm đăng kiểm và hai đăng kiểm viên về tội nhận hối lộ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Mua bán vận chuyển 1 kg ma túy tổng hợp từ Tiền Giang lên Lâm Đồng để tiêu thụ.
Một nhóm đối tượng vừa bị lực lượng công an phối hợp với công an hai tỉnh Lâm Đồng và Tiền Giang bắt giữ.
Tiến hành dừng xe ô tô do Nguyễn Phát Tài điều khiển chở theo Nguyễn Thị Ý Nhi, cùng chú tại tỉnh Long An trên tuyến quốc lộ 20, đoạn qua huyện Di Linh.
Lực lượng công an đã phát hiện nhiều gói tinh thể màu trắng, tổng trọng lượng là 1 kg, nghi là ma túy tổng hợp.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Vinh Quang trú tại tỉnh Tiền Giang là đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây vận chuyển ma túy vào Lâm Đồng để tiêu thụ.
Ngay trong đêm, các trinh sát đã đến Tiền Giang phối hợp với công an sở tại khám xét nơi ở của Quang, phát hiện thu giữ thêm 40 bịch nước vui và một bịch ni lông có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam 3 đối tượng trên để điều tra.
Trong khi đó tại tỉnh Đắk Lắk, thực hiện đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá một đường dây mua bán tàng trữ ma túy quy mô lớn, bắt giữ nhiều đối tượng.
Cầm đầu đường dây này là hai vợ chồng Trần Danh Phong và Nguyễn Sương, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Để điều hành đường dây ma túy này, Phong và Sương đã lập nhóm kín trên tài khoản Telegram, thuê Lương Hữu Đạt và Hồ Xuân Trường làm nhiệm vụ chia nhỏ và đóng gói ma túy để giao cho khách.
Để tránh bị phát hiện, vợ chồng Phong đã nhờ Nguyễn Ngọc Kỳ Duyên.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, đứng tên tài khoản ngân hàng để chuyển nhận tiền mua bán trái phép chất ma túy.
Được biết, ma túy được Phong mua từ thành phố Hồ Chí Minh rồi chuyển về theo đường xe khách, mỗi ngày giao dịch từ 70 đến 100 triệu đồng.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phạm Ngọc Trơn.
Trú tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất và Đoàn Hữu Nghị, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Đoàn Hữu Nghị khi chưa được sở hữu 49% cổ phần của bà Phạm Thị Tuyết Hồng tại công ty trách nhiệm hữu hạn Nông lâm nghiệp Kiên Giang.
Nhưng lại ký hợp đồng chuyển nhượng góp vốn để chuyển nhượng 15% vốn góp thực tế, bao gồm 5 thửa đất với diện tích 308 hectare cho Phạm Ngọc Trơn.
Với giá chuyển nhượng trên 67 tỷ đồng để chiếm đoạt số tiền là 3 tỷ đồng.
Đồng thời, Nghị đã cấu kết với Trơn đưa ra thông tin sai sự thật để cho 6 người dân tại huyện Hòn Đất tin tưởng làm hợp đồng thuê tổng cộng 3.195 công đất nông nghiệp.
Để chiếm đoạt tổng số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Trơn và Nghị, cơ quan điều tra đã thu giữ những tài liệu quan trọng liên quan đến hành vi phạm tội.
Đồng thời, Trơn cùng với một số đối tượng tại địa phương còn thực hiện hành vi bảo kê cò lúa gây mất an ninh trật tự, khiến người dân bức xúc.
Dưới trướng của Trơn có rất nhiều đàn em.
Có nhân thân xấu, sẵn sàng gây thương tích cho người khác nếu có mâu thuẫn xảy ra.
Thưa quý vị, cuối năm tình hình tội phạm đột nhập vào trộm cắp tài sản của người dân cũng diễn biến hết sức phức tạp.
Mới đây, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ hình sự 3 đối tượng bao gồm Cháu Dẫn Dậu, Đoàn Phi Long và Trịnh Đức Giang cùng trú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, chỉ trong ngày 5 tháng 1 năm 2024, Dậu và Long đã đột nhập vào nhà của hai hộ dân ở xã Sâu Chầu và thị trấn Trảng Bom, trộm cắp hai chiếc xe gắn máy đưa về phòng trọ của các đối tượng để cất giấu.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Dậu, lực lượng công an đã phát hiện cả Long và Giang cùng với tang vật là hai chiếc xe mô tô, một bộ dụng cụ dùng để bẻ khóa, một TV, một bộ loa, một đầu thu và một xe ô tô.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận.
Trước đó vào ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Giang và Dậu có đột nhập vào nhà của một người dân ở khu phố 3 thị trấn Trảng Bom, trộm cắp một dàn karaoke, 4 TV các loại.
Tổng trị giá ba vụ trộm cắp nói trên là khoảng 140 triệu đồng.
Được biết các đối tượng này đều nghiện ma túy và có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn thành phố Đà Nẵng liên tục xảy ra hai vụ cướp tại ngân hàng và một vụ cướp tại cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
điều này cũng là một vụ cướp của các đối tượng
Lo ngại về diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Cơ quan công an tiếp tục đưa ra khuyến cáo người dân, chủ cơ sở kinh doanh vàng cần tăng cường hệ thống an ninh.
Nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn, phương thức liều lĩnh, manh động của các đối tượng để phòng ngừa hiệu quả với tội phạm cướp giật cuối năm.
Thông qua cẩm nang hướng dẫn tuyên truyền như thế này, các chủ cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã nắm được phương thức thủ đoạn của tội phạm cướp giật.
Quan trọng hơn hết là cách nhận diện đối tượng và xử lý khi có tình huống cướp xảy ra.
Chủ cơ sở cũng nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa từ các vụ việc đã xảy ra. Đối với nhân viên.
Quận Hải Châu là địa bàn tập trung nhiều cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Hoạt động giao dịch diễn ra.
Động, chủ yếu là khách nước ngoài.
Xác định thời điểm cuối năm, các đối tượng cướp giật sẽ lợi dụng để hoạt động.
Công an các phường tăng cường xuống địa bàn, yêu cầu chủ cơ sở rà soát tất cả hệ thống camera an ninh.
Và tuyên truyền về thủ đoạn mới của đối tượng.
Công an tuyên truyền và phổ biến cho mình những cái đối tượng, những cái thủ đoạn mới của các đối tượng.
Đà Nẵng thì những gần đây là hay xảy ra tình trạng cướp ngân hàng.
Công an phường sẽ đến trực tiếp.
Đến cơ sở và có cái yêu cầu là các cơ sở bổ sung thêm cái camera giám sát an ninh.
Và có tăng cường thêm bảo vệ, tuyên truyền thêm về cái vấn đề nhận biết của các loại đối tượng.
Công an phường đã có một cái cẩm nang ba phòng đối với lại triển khai trên cái Zalo.
Và yêu cầu các cơ sở có thể, các người dân hoặc là cơ sở có thể quét và nắm được những phương thức thủ đoạn.

Trong năm 2023, Đà Nẵng xảy ra hai vụ cướp tại ngân hàng Vietinbank chi nhánh Đống Đa.
Ngân hàng BIDV chi nhánh Ngũ Hành Sơn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng và một vụ cướp tại tiệm vàng quận Thanh Khê.
Các đối tượng hết sức manh động và liều lĩnh, sử dụng súng uy hiếp và sẵn sàng tấn công.
Từ các vụ việc, cơ quan công an tiếp tục đưa ra khuyến cáo phòng ngừa tội phạm này.
Các cái cơ sở kinh doanh vàng bạc, các ngân hàng là phải có những cái hệ thống camera tốt.
Thường xuyên kiểm tra để khắc phục những sự cố về camera.
Để khi nếu có những vụ việc xảy ra là mình có trích xuất để chất lượng camera nó được tuyệt vời.
Đảm bảo cho cái việc công tác điều tra phá án.
Nên chọn và tìm những công ty vệ sĩ chuyên nghiệp và được lực lượng vệ sĩ phải được đào tạo cơ bản.
Ngoài ra nữa là nên chọn những vệ sĩ mà có sức khỏe.
Có khả năng để xử lý tình huống.
Các đối tượng thực hiện hành vi cướp ngân hàng, cướp tiệm vàng đều bị truy bắt ngay sau đó.
Và đối diện với bản án thích đáng.
Song mỗi cơ sở kinh doanh tuyệt đối không chủ quan.
Cần nâng cao hệ thống an ninh và trang bị đầy đủ kiến thức để xử lý tình huống.
Vào tối qua, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và công an huyện Đức Trọng đã bắt quả tang.
Một vụ vận chuyển, tàng trữ, mua bán gần một tạ pháo trên địa bàn, thu giữ gần 3 tạ pháo các loại.
Vào lúc 10 giờ 30 phút cùng ngày, các trinh sát cùng với các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Thanh Tuyền, 45 tuổi.
Trú tại thôn Phú Thạnh, xã Hiệp Thạnh, cùng với 66 hộp hình chữ nhật, 28 cây hình trụ, 1.400 viên hình tròn có nhiều màu sắc.
Và 61 quả hình bầu nghi là pháo nổ.
Các loại. Toàn bộ số tang vật này có tổng khối lượng 271,8 kg.
Tuyến khai nhận số pháo trên mua lại của một người không rõ lai lịch và đã mua hai lần với giá 36 triệu đồng.
Nhằm mục đích sử dụng và bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội quả tang, tạm giữ niêm phong toàn bộ số tang vật trên.
Đồng thời tạm giữ Tuyền để tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra và bắt quả tang một nam thanh niên.
Trú tại tỉnh Quảng Nam có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Nguyễn Hoàng Thông, 26 tuổi, trú tại thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Trên tuyến quốc lộ 1A km 941 thuộc địa bàn xã Hòa Phước, huyện Hòa Vang.
Tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 92A 23574 do Thông điều khiển nên đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Qua test nhanh, Thông.
Dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác tiếp tục kiểm tra người và đồ vật thì phát hiện trong túi của Thông có ba gói nhỏ.
Bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Thông khai nhận là ma túy kentamin mua về để sử dụng.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản, bàn giao vụ việc và đối tượng cho công an huyện Hòa Vang thụ lý điều tra.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Dương Tấn Đạt sinh năm 2002 và Lê Huỳnh Lợi sinh năm 2003.
Trú tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, vừa bị công an thành phố Di An, tỉnh Bình Dương.
Ra quyết định khởi tố để điều tra làm rõ.
Vào ngày 28 tháng 11 năm 2023, Lợi điều khiển xe mô tô chở Đạt đến đoạn đường Trần Quang Khải.
Thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Di An thì phát hiện một người phụ nữ đi xe một mình nên đã bám theo.
Sau đó cả hai áp sát giật sợi dây chuyền vàng của người phụ nữ này rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thành phố Dị An đã xác minh.
Truy xét và mời các đối tượng về trụ sở công an để làm việc.

Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cận Tết, các loại tội phạm lợi dụng sự bận rộn dẫn đến sơ hở của người dân để gia tăng hoạt động.
Thủ đoạn tinh vi liều lĩnh, nhất là tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản xảy ra ở nhiều nơi.
Và để giữ gìn an ninh trật tự, lực lượng công an tăng cường các biện pháp đấu tranh trấn áp.
Còn về phía người dân, cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo cần nâng cao cảnh giác và bảo quản tài sản của mình.
Rạng sáng ngày 29 tháng 11 năm 2023, khi đang điều khiển xe mô tô trên đường Lê Văn Phẩm thuộc phường 6 thành phố Mỹ Tho.
Chị Phạm Thị Yến Nguyệt đã bị hai đối tượng giật chiếc ba lô.
Bên trong có gần 3 triệu đồng cùng giấy tờ và một số vật dụng cá nhân.
Em đi làm bình thường thì em cái túi xách của em thì nó nhỏ, em để vô cốp xe.
Còn bữa đó em đi công việc á thì em để đồ hơi nhiều cho nên em sang qua cái ba lô nó hơi bự nên em để phía trước.

Nhưng mà em không có múc lại.
Sáng sớm thì đường cũng vắng, em chạy chậm cho nên là hai đối tượng nó cặp phía bên tay phải của em á, rồi giật cái ba lô của em.
Nhận tin báo, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành điều tra xác minh, bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Văn Trường sinh năm 1989.
Và Nguyễn Tấn Thuận sinh năm 1996 cùng trú tại thành phố Mỹ Tho.
Cả hai đối tượng đều có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng còn thừa nhận đã thực hiện hai vụ cướp tài sản khác trên địa bàn huyện Châu Thành và thành phố Mỹ Tho.
Với trường hợp của anh Nguyễn Phúc Huy, trú tại huyện Châu Thành, do thiếu cảnh giác.
Chủ quan để xe máy trước nhà một hộ dân ở xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho không có người trông coi nên đã bị kẻ gian trộm xe.
Cũng như thường ngày là mình dựng chỗ làm đó, kế bên là có chỗ trống này mình dựng đỡ vậy chứ không có phá cổ.
Rồi trưa ngủ dậy cái thấy mất rồi cái báo công an.
Từ đầu tới nay rồi mình dựng đây thấy cũng ổn đó, mình cũng chủ quan.

Lê Văn Lộc, trú tại xã Mỹ Phong cũng bị mất xe từ sự chủ quan khi để xe trước căn nhà đang xây dựng mà không có người trông giữ.
Rất may chỉ sau thời gian ngắn, lực lượng công an đã bắt được hai đối tượng thực hiện vụ trộm cắp trên, đồng thời thu hồi được 3 xe mô tô trao trả cho các bị hại.
Nói chứ kiếm lại cũng mừng dữ lắm. Có xe đi làm, thấy bên ngành công an nói quá tốt. Vừa mất xe là điện là chạy vô liền.
Mà tới chiều là mấy anh bắt được, nghe nói là cũng mừng dữ lắm. Nói tinh thần của anh chắc cũng làm cái trách nhiệm dữ dằn.
Cũng trong thời gian gần đây, các đối tượng phạm tội còn giả danh người nhà bệnh nhân trà trộn vào các bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Qua điều tra truy xét, công an thành phố Mỹ Tho đã bắt giữ được đối tượng thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Tiền Giang và tỉnh Bến Tre.
Theo cơ quan công an, phần lớn số vụ trộm cắp tài sản xảy ra thời gian gần đây là do chủ sở hữu chủ quan, thiếu cảnh giác, tạo cơ hội cho các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Để phòng ngừa và đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản, Công an thành phố Mỹ Tho đã và đang tập trung ra quân trấn áp các loại tội phạm này, nhất là trong thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Gần Tết là tình hình tội phạm sẽ tăng, đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu, trộm, rồi cướp, cướp giật. Thì về cơ cấu tội phạm thì cái tội phạm này nó chiếm khoảng trên 60% của các loại tội phạm. Thì công an thành phố chủ động tấn công tội phạm, trấn áp các loại tội phạm. Thì ngoài sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ của ngành thì chúng tôi cũng tuyên truyền cho người dân, nhắc người dân cảnh giác. Thì chúng tôi có nhiều tổ lực lượng để đi tuần vào nhiều khung thời gian khác nhau để phủ kín địa bàn. Việc nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa của mỗi người dân chính là giải pháp hiệu quả để ngăn chặn các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.